Các đơn vị nghiệp vụ chức năng của Công an tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương điều tra truy bắt nhóm hung thủ đã gây ra vụ cướp tại một chi nhánh ngân hàng ở thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Vụ việc xảy ra tại phòng giao dịch Ninh Hòa thuộc chi nhánh Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank Khánh Hòa, nằm trên đường 2 tháng 4, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Theo camera an ninh của chi nhánh ngân hàng này ghi lại thì vào lúc 10 giờ 19 phút đã có hai đối tượng đi vào phòng giao dịch chi nhánh Vietcombank Ninh Hòa.
Một đối tượng ở bên ngoài sân rút hai khẩu súng đe dọa khống chế bảo vệ, đối tượng còn lại trên tay cầm một khẩu súng vào bên trong phòng giao dịch uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Lúc này trong phòng giao dịch có khá đông nhân viên và khách hàng. Đối tượng đã đi thẳng vào bên trong lấy tiền cho vào một túi bao tải màu trắng mang theo.
Cho đến 10 giờ 25 phút, đối tượng bên trong đã cướp được tiền chạy ra và cả hai lên xe tẩu thoát về phía đường Đinh Tiên Hoàng.
Quá trình gây án, các đối tượng đã nổ súng uy hiếp lực lượng bảo vệ. Số tiền mà các đối tượng cướp được đang được thống kê.
Sau khi nhận được tin báo, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương có mặt triển khai công tác điều tra.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ được một khẩu súng tự chế và một viên đạn.